Người dân ở miền biển thuộc xã Lộc Vĩnh, huyện Phú Lộc của tỉnh Thừa Thiên Huế đã sáng tạo ra một cách riêng để chống bão, đó là mặc áo lưới cho ngôi nhà của mình. Tại xã Lộc Vĩnh, huyện Phú Lộc, vùng biển chân mây của tỉnh Thừa Thiên Huế vào lúc 23 giờ đêm ngày 14 tháng 11.
Sau những trận gió lớn, nhiều nhà cửa và hàng quán bị tốc mái.
Trong bão chỉ cần mái nhà tốc một mảng nhỏ thì gió sẽ luồn vào để xới tung căn nhà.
Có một điều kỳ lạ đó là những ngôi nhà cấp 4 ở gần đó lại không hề hấn gì, thậm chí không có một viên ngói nào bị bay.
Sau bão, chủ nhà dọn lưới và trở lại cuộc sống bình thường.
Mặc áo cho nhà, người dân không mất nhiều thời gian và không quá lo lắng trước những trận cuồng phong đã qua.
Thấy là coi như là cũng đỡ nhiều, ví dụ như trước đây mà không có cái này á, là bão như bão thế này là coi như dễ bay, tốc mái.
Nhưng mà có đây thì đỡ nhiều.
Còn trước đây mà không bọc được cái lưới này mình để cầm bọc thì nó bay, bay nhiều lần bay.
Nhờ ngoại lên là bay cũng khá ngoái, có lần là bay hết 170 200 viên.
Người dân sống trong nhà bọc lưới cho biết, những cơn bão trước đây, mái tôn bị gió thổi phát ra âm thanh lớn.
Tôn quận lên như sóng, gây sức ép lớn cho hệ thống đính ốc cố định mái nhà tôn.
Là nguyên nhân khiến mái nhà bị bóc hẳn ra khỏi cột kèo.
Tuy nhiên, từ khi bao lưới trên mái nhà, ngôi nhà khá ổn định và mái ngói hầu như không bị bay gạch.
Âm thanh của gió dội vào mái nhà cũng không còn lớn như thời chưa lợp lưới.
Trong các phần bao bọc, chóp mái nhà và các mép mái nhà là phần quan trọng nhất.
Vì đây là vị trí dễ bị gió sộc mạnh, bóc ra, sau đó gió xoáy vào trong nhà, hất tung mái nhà từ phía bên trong. Cái này là tác dụng tốt lắm, hắn bảo vệ được gió, đồ không lột ngói và không trở ngại gì. 10 phần là chống hết được 7-8. Còn sau cái đoạn nữa là không có lưới che nữa, lột hết. Là sau phần sau nhà công trình phụ á. Hầu giờ cứ trùm là tốt. Rất tốt, tốt được 70-80% hàng đỡ bớt. Chứ còn mình nếu bao căng quá thì hàng phải.
Bão đi qua, những sợi dây buộc lưới bao giờ đã bớt sức căng.
Nhờ có lưới bao nhà, những người dân này không có lo âu.
Không mất nhiều thời gian để khắc phục thiệt hại sau bão.
Phương pháp này cần nhân rộng để người dân vùng bão áp dụng để sống chung với bão tố.
Chuyển sang một số thông tin trật tự an ninh trật tự đáng chú ý.
Liên quan đến vụ án mạng nghiêm trọng gây xôn xao dư luận xảy ra vào trưa ngày 15 tháng 11.
Tại một quán cà phê trên quốc lộ 53, đoạn thuộc ấp An Hiệp, xã Long An, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Hậu quả làm một người chết và hai người bị thương nặng.
Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long cho biết đang khẩn trương điều tra làm rõ.
theo thông tin ban đầu vào khoảng mười h ngày mười năm tháng mười một
Có một nhóm người đi trên xe ô tô mang biển kiểm soát 72A 21522 đến quán cà phê Tâm Giao.
Nằm trên quốc lộ 53, đoạn thuộc ấp An Hiệp, xã Long An, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Bắt chị Võ Thị Thúy Hằng sinh năm 1991 là chủ quán cà phê lên xe ô tô.
Tiếng la lớn của vợ đã khiến Trần Ngoại Giao chạy ra cứu vợ.
Thì bị nhóm người này dùng bình xịt hơi cay.
Giao đã cầm cây kim loại có một đầu nhọn cua và đâm về phía nhóm người này.
Hậu quả làm một người tử vong tại chỗ và hai người bị thương nặng.
Sau khi sự việc xảy ra, Trần Ngoại Giao đã đến đầu thú tại công an xã Long An.
Lực lượng công an đã xác định được danh tính của đầy đủ 6 người liên quan đến vụ án.
Và đã thu giữ nhiều hung khí liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long đang khẩn trương điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam ba đối tượng là Nguyễn Phạm Văn Đình, Võ Như Hòa và Hoàng Quốc Trường.
Cùng về hành vi cố ý gây thương tích, trong đó Trường là đối tượng truy nã vừa bị công an huyện Thăng Bình bắt giữ.
Theo kết quả điều tra ban đầu, do mâu thuẫn với nhóm thanh niên của Nguyễn Trường Nghĩa.
Vào khoảng 22 h 30 phút ngày 12 tháng 7 năm 2020, Trường và nhóm bạn đã chuẩn bị kiếm tự chế.
Vỏ chai bia, gậy gỗ tìm đánh nhóm của Nghĩa, trong đó Trường dùng kiếm tự chế chém Nghĩa gây thương tích tỷ lệ 10%.
Còn Nguyễn Phạm Văn Đình và Võ Như Hòa cùng dùng hung khí tấn công một thanh niên khác.
Chú xã Bình Triều, huyện Thăng Bình vào đêm ngày 20 tháng 6, làm thanh niên này phải đi cấp cứu với tỷ lệ thương tích 20%.
Các đối tượng trên từng bị công an huyện Thăng Bình xử lý vi phạm hành chính về các hành vi.
Xâm hại đến sức khỏe người khác, gây dối trật tự công cộng.
Riêng đối tượng Hoàng Quốc Trường bỏ trốn khỏi địa phương và bị ra lệnh truy nã.
Đến chiều ngày 11 tháng 11 thì bị bắt khi đang lẩn trốn tại xã Bình Trung, huyện Thăng Bình.
Với hành vi buôn bán hàng cấm, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Nguyễn Minh Tiến.
Chú huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Trước đó vào khoảng 1 giờ 30 phút ngày 31 tháng 10 trên quốc lộ.
91 thuộc ấp Bình Hòa, thị trấn Cái Dầu, huyện Châu Phú.
Tổ công tác chống buôn lậu công an huyện Châu Phú phát hiện hai xe ô tô tải.
Do Nguyễn Minh Tiến và Trần Anh Kiệt điều khiển, nghi vận chuyển hàng cấm.
Nên tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Khi phát hiện lực lượng công an, lợi dụng đêm tối, Kiệt đã bỏ lại phương tiện cùng tăng vật để thoát thân.
Qua kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện trên hai xe ô tô vận chuyển 7.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Nhãn hiệu Hero Jet được cất giấu trong 32 tấn đường cát nhãn mác nước ngoài nhằm qua mặt lực lượng chức năng.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra mở rộng và truy tìm lái xe.
Trong phần tiếp theo của bản tin, mời quý vị cùng đến với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Viết Trung.
Sinh năm 1964, hộ khẩu thường trú tại xã Ngọc Quan, huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ về tội đánh bạc.
Đối tượng này cao 1m68 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Cũng phạm tội đánh bạc và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Là hai đối tượng cùng có hộ khẩu thường trú tại xã Tiên Lương, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Đối tượng Nguyễn Tiến Thư sinh năm 1975, cao 1m63 và có sẹo chấm cách 1 cm trước đầu lông mày phải.
Và đối tượng Hoàng Bá Tình, sinh năm 1982, cao 1m60 và có sẹo chấm cách 1,5 cm trên trước đầu lông mày phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu nghìn chín trăm hai mươi hai
hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Phần cuối của bản tin là thông tin về dự báo thời tiết.
Suốt từ hôm qua cho đến hôm nay, mưa rông đã diễn ra khắp các tỉnh thành Đông Bắc Bộ với lượng chủ yếu là từ 5 đến 10 mm.
Mưa sẽ kéo dài đến sáng ngày mai trên khu vực, sau đó thì giảm hẳn.
Nắng lên và kéo nhiệt độ tăng trở lại, cao nhất ngày mai ở trong ngưỡng 25 hai mươi tám độ.
Sang 2 ngày tiếp theo.
Nhích nhẹ lên 1 hai độ, ở mức 26 29 độ.
Thời tiết sẽ thuận lợi hơn cho các hoạt động dân sinh.
Không mưa rông như phía Đông Bắc Bộ, phía Tây Bắc Bộ do có sự hiện diện của dãy Hoàng Liên Sơn nên thời tiết không có sự thay đổi nhiều.
Trời vẫn ít mưa, trưa chiều có nắng xuất hiện với mức nhiệt cao nhất ngày mai giao động từ 25 đến 28 độ, có nơi cao hơn.
Sang đến ngày 18, 19, nền nhiệt độ sẽ gia tăng khoảng trên dưới 2 độ và giao động từ 26 đến 29 độ.
Khu vực Tây Bắc có thể chạm ngưỡng 30 độ.
Trời chỉ còn lạnh về đêm muộn và sáng sớm, với nhiệt độ thấp nhất sẽ phổ biến từ 15 đến 18 độ, vùng núi thấp hơn.
Xuôi xuống khu vực Trung Bộ, mưa rông đã qua đi nhường chỗ cho nắng lên.
Trời phổ biến là có mưa vài nơi, ngày nắng và nhiệt độ tăng dần.
Cụ thể, các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, mức nhiệt cao nhất ngày thời kỳ từ 17 đến 19 tháng 11 sẽ chủ yếu dao động trong khoảng 26 đến 29 độ.
Phía Nam có nơi cao hơn.
Và tiếp tục tăng mỗi ngày từ 1 đến 2 độ.
Không chỉ ở các tỉnh phía Bắc miền Trung mà càng vào sâu phía Nam thì nhiệt độ càng tăng dần.
Ở khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, nhiệt độ cao nhất trưa chiều chủ yếu từ 28 đến 31 độ.
Thời tiết nhìn chung sẽ có nhiều thuận lợi cho các hoạt động dân sinh và sản xuất của bà con sau những ngày liên tục có mưa bão xảy ra.
Với các tỉnh Tây Nguyên, trong ngày mai thời tiết hầu như ít thay đổi so với 24 giờ trước đó.
Trời phổ biến có mưa vài nơi, ngày nắng.
Với nhiệt độ ban trưa ổn định ở mức 27 ba mươi độ.
Về đêm trời xe lạnh khi nhiệt độ giảm thấp chỉ còn 18 21 độ.
Còn tại Nam Bộ, ngày mai thời tiết cũng chưa có gì biến đổi so với ngày hôm trước.
Nhiệt độ trưa chiều sẽ giao động từ 30 đến 33 độ.
Sau đó từ khoảng ngày 18 đến 19 tháng 11, mưa có xu hướng tăng hơn và tập trung nhiều hơn ở các tỉnh miền Tây Nam Bộ vào chiều tối và tối.
Trong cơn rông bà con nên hết sức cảnh giác với các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc xoáy.
Và gió giật mạnh có thể đi kèm.
Do có mưa nên nhiệt độ giảm, cao nhất ở ngưỡng 29 đến 32 độ. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi bản tin 113 online cập nhật.